Về 6 tấn cá nuôi của người dân thôn Tân Lợi, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai chết bất thường.
Cách đây ít ngày, truyền hình Nhân dân đã đưa tin.
Hôm nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị này đã xác định được nguyên nhân của sự việc.
Theo đó, nguồn nước dẫn vào các ao đã bị nhiễm độc bởi nước thải của nhà máy sản xuất phân bón DAP số 2.
Qua kết quả phân tích nhanh các mẫu nước tại các ao nuôi cá và nguồn nước lấy vào.
Đã xác định nguyên nhân dẫn tới cá trong các ao chết là do sự cố bục đường ống bơm hồi lưu nước thải từ bãi thải rắn của nhà máy DAP số 2.
Nước từ đường ống này chảy vào suối Mã Ngan và nhập lưu vào suối Chát, sau đó được người dân dẫn vào các ao nuôi cá.
Tại buổi làm việc với các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai và huyện Bảo Thắng.
Công ty cổ phần DAP số 2 đã nhận trách nhiệm về việc gây ra sự cố môi trường này và cam kết bồi thường cho người dân, đồng thời xử lý khắc phục sự cố.
Trước mắt công ty ứng trước 200 triệu đồng hỗ trợ cho.
Các hộ nuôi cá.